Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 5, trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu Quốc hội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 7 giờ 15 phút sáng, đoàn đại biểu Quốc hội do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam Lương Cường dẫn đầu.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương và đại biểu Quốc hội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các vị đại biểu Quốc hội thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, kỳ họp thứ